Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 10 bị cáo liên quan đến vụ án.
Cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, chiều ngày 6 tháng 4, sau khi nghe cuộc gọi của Tuấn Đen, ngụ huyện Cao Lãnh, nói bạn mình bị Nguyễn Văn Hùng đánh.
Nguyễn Chí Trung, 31 tuổi, ngụ xã An Long, huyện Tam Nông, cùng nhóm bạn rủ nhau vào thị trấn Tràm Chim để nói chuyện hòa giải.
Khi đến nơi, cả nhóm gặp Tuấn Đen và cùng đến nhà Nguyễn Văn Hùng. Khi tới nhà.
Tuấn đem bỏ đi, tưởng là nhóm Trung có hung khí đánh nhau nên một người bạn của Hùng vào bên hông nhà nhặt gạch ống ném vào nhóm của Trung.
Hai bên xảy ra hỗn chiến, hậu quả hai người trong nhóm của Trung bị thương.
Sau đó các bị cáo đã bồi thường cho người bị thương số tiền 70 triệu đồng.
Xét thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc cũng như tính chất côn đồ của các bị cáo.
Tòa án nhân dân huyện Tam Nông đã tuyên nhóm bị cáo 10 người tổng cộng 19 năm 3 tháng tù.
Trong đó có 4 người đều nhận mức 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.